Sau thời gian trốn truy nã ở thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 9 tháng 8.
Hai đối tượng trốn truy nã nguy hiểm là Nguyễn Cường Nam và Bùi Công Tùng.
Cùng chú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã ra cơ quan công an đầu thú.
Về hành vi cối gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 2, Tùng Nam cùng một số người bạn.
Có đến vui chơi giải trí tại một quán bar trên địa bàn quận Hải Châu.
Đến dạng sáng ngày 27 tháng 2, một người bên nhóm của Tùng và Nam.
Sang bàn bên cạnh để đòi đổi bàn nhưng không được đồng ý.
Và hai bên xô sát, ném đồ và dùng vỏ chai bia đánh khiến hai người bị thương.
Hai đối tượng khai nhận cả nhóm bỏ trốn từ tháng 5 năm 2022 vào thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng liên tục đổi nhà trọ, khách sạn để tránh bị phát hiện.
Sau nhiều tháng lang thang thì đã quyết định ra đầu thú.